Để chuẩn bị cho mùa hoa Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, ngay từ giữa tháng 7 dương lịch năm 2019.
Nhiều hộ nông dân trồng hoa ở Đà Nẵng đã bắt đầu xuống giống nhiều loài hoa, nhất là hoa cúc vàng.
Và tính đến nay thì những giống hoa ngắn ngày cũng đã được hoàn tất việc xuống giống.
Gia đình ông Nguyễn Quang Trí ở phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Là một trong hơn 300 hộ trồng hoa ở Hòa Xuân đã hoàn thành xuống giống vụ hoa Tết năm nay.
Hơn 10 loài hoa khác nhau với khoảng 10.000 chậu, gia đình ông Trí đã đầu tư giống.
Phân hữu cơ và đúc chậu với hơn 1 tỷ đồng từ nhiều nguồn vốn.
Tuy nhiên, theo nhận định của nhiều nông dân trồng hoa Đà Nẵng.
Thời tiết nắng nóng kéo dài cũng ảnh hưởng đến sự phát triển của cây.
gia đình ông nguyễn quang trí vận hải h kr sinh cung l cuzan
Vốn để cho anh em chi hộ hoa cây cảnh cả thành phố với là cả quận Hòa Xuân á.

Hạt cây hoa này mà chuyện nắng quá thì cái cúc mà lên không nổi thì mình phải tìm một cái nguồn.
Hoa khác. Hoa võ nhi, hoa giả dạng thảo, giả treo là nguồn hoa.

Phần lớn mặt bằng trồng hoa của nông dân trên địa bàn thành phố đều được chính quyền địa phương tạo điều kiện cho mượn miễn phí.
Điều này không chỉ giúp nông dân giảm bớt chi phí đầu tư trồng hoa mà còn góp phần bảo vệ môi trường xanh, sạch, đẹp.
Tập trung sản xuất hoa là thứ nhất là chúng ta vùng hoa ở Hòa Xuân, phường Hòa Xuân. Cái thứ hai là vùng hoa trên xã Hòa Liên.
Huyện Hòa Vang. Còn những cái vùng còn lại thì đa số là quy mô nhỏ hơn.
Nhìn nhận là theo dự kiến, dự báo tới cuối năm thì thời tiết cũng tương đối thuận lợi.
Và trên cơ sở đó thì hội viên nông dân có tính toán kế hoạch của mình để mà tổ chức sản xuất cho nó tốt.
Và hiện nay cái việc mà triển khai thì cũng như mọi năm, cái số lượng cũng đảm bảo như mọi năm chứ không có suy giảm.
Theo thống kê của Hội Nông dân thành phố Đà Nẵng, tuy việc trồng hoa chủ yếu tập trung ở hai vùng là phường Hòa Xuân.
Quận Cẩm Lệ.
Và xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang với khoảng 150.000 chậu và chủ yếu là hoa cúc.
Nhưng đây sẽ là nguồn hoa Tết chính phục vụ người dân thành phố Đà Nẵng trong dịp Tết Nguyên đán 2020.